Trong khuôn khổ Đại hội 12 Công đoàn Việt Nam, hôm nay Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự phiên toàn thể của đại hội.
Cùng sự có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn đại biểu, các tổ chức công đoàn khu vực và quốc tế, các tổ chức quốc tế.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt biểu dương và đánh giá cao những nỗ lực cố gắng.
Của các phong trào công nhân viên chức lao động và hoạt động của các cấp công đoàn trong cả nước.
Trong nhiệm kỳ Đại hội 11 vừa qua, Công đoàn Việt Nam đã có nhiều đổi mới nội dung và phương thức hoạt động.
Công tác công đoàn và phong trào công nhân đã đạt được kết quả toàn diện, đáp ứng tốt hơn nhu cầu.
Nguyện vọng chính đáng của đoàn viên, công nhân, viên chức, người lao động. Góp.
Thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh, xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ.
Tổng Bí thư khẳng định, một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng của đại hội lần này là bầu ra Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa mới.
Vì vậy, Tổng Bí thư đề nghị các đại hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, sáng suốt lựa chọn những đồng chí tiêu biểu.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức trong sáng, có năng lực công tác tốt.
Từ đó đưa phong trào công nhân tiếp tục phát triển, đạt được những thành tích to lớn hơn nữa.
Bắt đầu phiên làm việc chiều, Đại hội Công đoàn 12 tiến hành công tác nhân sự, bầu Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12.
nhiệm kỳ 2018-2023. Qua công tác lấy phiếu để lựa chọn hình thức bầu ban chấp hành khóa mới, 77.
Số phiếu đồng ý lựa chọn hình thức bầu Ban Chấp hành khóa mới bằng hình thức biểu quyết.
Để đại hội thảo luận, xem xét, quyết định. Đại hội đã nghe đề án nhân sự khóa 12 với tiêu chí chất lượng là chính.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, nhiệt tình, trưởng thành từ thực tiễn.
Ban chấp hành mới sẽ có 175 ủy viên.
Tỷ lệ ủy viên ban chấp hành là công nhân lao động từ 2 đến.
Tỷ lệ ủy viên nữ chiếm hai mươi ba mươi.
Ba tỉnh thành, cơ cấu là 63 ủy viên.
Riêng Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh do số lượng đoàn viên đông nên được bổ sung thêm mỗi đơn vị một ủy viên.
Đại biểu thống nhất với đề án nhân sự khóa 12 do đoàn chủ tịch trình bày.
Các đoàn đại biểu đã thảo luận.
Về nhân sự ban chấp hành mới, cho ý kiến tín nhiệm lựa chọn 166 ủy viên trong danh sách 185 đề cử.